Theo dự báo, thì tình hình trật tự an toàn giao thông từ nay đến hết năm 2019 và dịp Tết Nguyên đán Canh Tý 2020 có nhiều diễn biến phức tạp.
Đặc biệt là tình trạng ùn tắc thường xuyên xảy ra tại các khu vực đông dân cư, tuyến giao thông trọng điểm và các trục chính ra vào thành phố Hà Nội.
Trước thực tế này, Công an Hà Nội đã xây dựng kế hoạch huy động tối đa lực lượng, phương tiện để triển khai các biện pháp phòng ngừa.
Theo Công an thành phố Hà Nội, qua rà soát của các đơn vị chuyên môn, Hà Nội hiện có 381 vị trí phức tạp về giao thông.
Có nguy cơ dẫn đến ủn tắc giao thông, nhất là trong các khung giờ cao điểm.
Do vậy, bên cạnh việc chủ động điều tra cơ bản tuyến, địa bàn cũng như phối hợp với các ban ngành đoàn thể.
Công an Hà Nội sẽ xây dựng phương án huy động tối đa lực lượng tổ chức phân luồng giao thông tại các nút giao trọng điểm.
Tăng cường tuần tra kiểm soát cơ động, đảm bảo khép kín thời gian địa bàn.
Cùng với đó, công an thành phố sẽ huy động lực lượng, phương tiện, phòng ngừa và ngăn chặn các vụ việc đua xe trái phép.
Không để phát sinh những diễn biến phức tạp.
Thông qua hệ thống camera giám sát, Công an Hà Nội chủ động phân tích, trích xuất hình ảnh ghi nhận các đối tượng tham gia đua xe.
và cổ vũ đua xe trái phép để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.